Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Và mở đầu bản tin là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 3 tháng 5, Cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng có hành vi vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu tại địa bàn phường 1, thành phố Sóc Trăng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng phát hiện ô tô 7 chỗ.
Mang biển kiểm soát 66A 67732 có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Ô tô 7 chỗ do Võ Tấn Tài, chú tại tỉnh Long An điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên phương tiện có chở nhiều bọc đen.
Bên trong có chứa 12 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trong đó có 6 bao nhãn hiệu Z, 4 bao nhãn hiệu Hero và 2 bao nhãn hiệu Scott.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Sóc Trăng thụ lý theo thẩm quyền.
Công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đơn vị đã phát hiện khối lượng lớn gỗ không rõ nguồn gốc.
Cùng với hai xe ô tô vận chuyển trái phép trong dịp nghỉ lễ vừa qua.
Dạng sáng ngày ba tháng 5, công an huyện Sơn Tây tuần tra tại thôn Ra Nhua, xã Sơn Tân, huyện Sơn Tây.
Phát hiện một xe ô tô biển số 77B 11159 không có người điều khiển, phần ghế sau xe có dấu hiệu cải tạo tháo rỡ.
Bên trong xe ô tô, lực lượng chức năng phát hiện có 12 phách gỗ rổi gần 1 mét khối.
Trước đó, công an xã Sơn Long, huyện Sơn Tây tuần tra và phát hiện ở thôn Tà Vay, xã Sơn Long có một xe ô tô 16 chỗ ngồi.
Trên xe chở 20 phách gỗ rổi với tổng khối lượng gỗ là hơn 1 mét khối.
Tiếp đó thì công an xã Sơn Long phát hiện tại khu vực dãy của người dân thuộc thôn Tà Vay có 7 phách gỗ rổi.
Các vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra và làm rõ.
Trong thời gian vừa qua thì hàng trăm quán karaoke trên địa bàn tỉnh Bình Định bị dừng hoạt động vì không đáp ứng được yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Bình Định.
Thì toàn tỉnh hiện chỉ có 102 trên 329 cơ sở karaoke hoạt động nhờ đáp ứng được đầy đủ các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó thì tại huyện Tuy Phước có 9 trên 35 cơ sở hoạt động, con số này ở thị xã An Nhơn là 15 trên 55.
Huyện Phù Cát là 4 trên 34, đáng chú ý là tại thành phố Quy Nhơn hiện chỉ có 3 trên 46.
Sáu cơ sở hoạt động.
Các cơ sở tạm dừng hoạt động.
Chủ yếu liên quan đến quy định đường lối thoát nạn không đảm bảo, sử dụng vật liệu trang trí nội thất.
Vật liệu cách âm trên tường, lối thoát nạn trong phòng hát là loại dễ cháy, không trang bị hệ thống báo cháy tự động hoặc có nhưng không đảm bảo.
Lắp đặt và sử dụng hệ thống thiết bị điện không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị.
chính phủ vừa đề nghị xây dựng dự án hệ thống báo cháy cơ sở hoạt động giữa phòng hát và cơ sở
Án nghị quyết của Quốc hội về giảm thuế giá trị gia tăng VAT từ 10% về 8% để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Trong nghị quyết ban hành vào ngày 2 tháng 5, Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính tiếp thu ý kiến các thành viên chính phủ hoàn thiện dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Chính phủ cũng đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép xây dựng dự thảo nghị quyết này theo trình tự, thủ tục rút gọn và trình Quốc hội thông qua theo quy trình một kỳ họp vào tháng 5 tới.
Theo Bộ Tài chính, việc áp dụng tiếp chính sách này năm nay là cần thiết nhằm kích cầu tiêu dùng, thúc đẩy sản xuất, kinh doanh sớm phục hồi và đóng góp trở lại ngân sách.
Thông tin từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết, tập đoàn này đã có quyết định về việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Theo đó, EVN quyết định điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân từ ngày hôm nay ngày 4 tháng 5.
Mức điều chỉnh này tương đương với mức tăng 3%.
So với giá điện bán lẻ bình quân hiện hành.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3 năm 2023, Bộ Công Thương đã công bố kết quả kiểm tra chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2021 và 2022 của EVN theo quy định.
Kết quả kiểm tra chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2021 và 2022 của EVN cho thấy giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2022 là 2.032,26 đồng một kWh.
Và tăng 9,27% so với năm 2021. Và điều này cũng dẫn đến kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh của EVN năm 2022 lỗ tới hơn 26.462 tỷ đồng.
Sau khi giảm ở kỳ điều hành trước, từ 15 giờ ngày hôm nay, tức là ngày 4 tháng 5, giá xăng và các mặt hàng dầu trong nước tiếp tục đi xuống.
Cụ thể giá xăng RON 953 giảm 1.319 đồng mỗi lít xuống.

Năm RON 92 giảm 1.251 đồng một lít, giá mới là 21.437 đồng mỗi lít.
Dầu diesel giảm 1.143 đồng về mức 18.254 đồng một lít.
Ngoài ra thì dầu hỏa giảm 952 đồng một lít, giá mới là 18.528 đồng một lít.
Còn dầu ma rút giảm 334 đồng.
Xuống còn 15.509 đồng một kg.
Ở kỳ điều hành này thì quỹ bình ổn áp dụng với xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 3 là 500 đồng một lít.
Trong khi các mặt hàng dầu là 300 đồng một lít kg.
Ở chiều ngược lại thì nhà điều hành tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Thưa quý vị, du lịch văn hóa là một trong những dòng sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Và đặc sắc của Việt Nam, ghi dấu ấn đậm nét trong lòng du khách.
Và đặc biệt là đối với du khách quốc tế.
Tuy nhiên thì du lịch vẫn cần phải khai thác tốt hơn nữa nguồn văn hóa để phát triển bền vững.
Vậy làm thế nào để du lịch văn hóa ở Việt Nam phát triển tương xứng với tiềm năng?
Và làm sao để tiềm năng trở thành thế mạnh?
Đó sẽ là nội dung chính được đề cập trong phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Tháng 3 năm 2018, show diễn thực cảnh quy tụ gần 500 diễn viên múa chuyên nghiệp.
Ra mắt trên sân khấu giữa sông Hoài.
Với sự kết hợp của hệ thống âm thanh, ánh sáng hiện đại, đạo cụ trình diễn chuyên nghiệp.
Show diễn đã đánh dấu một cú chạm ấn tượng của nghệ thuật vào lịch sử văn hóa của vùng đất di sản Quảng Nam.
Trải qua 5 năm, ký ức Hội An cũng như đảo ký ức Hội An.
Quần thể du lịch, nghỉ dưỡng, văn hóa độc đáo dần hoàn thiện.
Và trở thành điểm đến không thể bỏ lỡ trên bản đồ du lịch quốc tế.
Đảo ký ức Hội An.
Chính là minh chứng cho tình yêu với văn hóa Việt.
Ý chí muốn bảo tồn và quảng bá văn hóa nghệ thuật Việt Nam ra thế giới.
Hiện tại thì là chúng tôi đang hình thành một tổ hợp vui chơi giải trí.
Và trong đó lấy văn hóa làm kim chỉ nam trong mọi hoạt động.
Là chúng tôi xây dựng một cái sản phẩm mà lấy kiến trúc.
Kiến trúc là hình và văn hóa là hồn.
Tức là toàn bộ hoạt động trong cái khu khuôn viên của chúng tôi.
Thì đều là sẽ lấy văn hóa làm điểm nhấn.
Theo thống kê của Tổ chức Du lịch Thế giới.
Thời điểm trước dịch covid mười chín.
Du lịch văn hóa đóng góp 37% du lịch toàn cầu.
Và dự báo có thể tăng 15% mỗi năm.
Vừa qua, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã phê duyệt đề án xây dựng thương hiệu quốc gia về du lịch văn hóa.
Đến năm 2030, du lịch văn hóa chiếm 20.
Trong tổng số khoảng 130 tỷ đô la Mỹ tổng thu từ khách du lịch.
Để phát huy được cái thế mạnh đó thì trong chiến lược phát triển du lịch Việt Nam.
Thì cũng đã xác định là du lịch văn hóa là một trong bốn dòng du lịch chủ đạo.
Và cái việc tổ chức cái chủ đề du lịch văn hóa.
Cũng là một cái hình thức để mà chúng ta khai thác được các cái thế mạnh.
Triển khai được thực hiện chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 30.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Và cái chủ đề của du lịch văn hóa ngày hôm nay của năm 2023 này.
Chính là một trong những hoạt động cụ thể hóa.
Được cái ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Tại cái hội nghị văn hóa toàn quốc vừa qua.
Cùng với những thuận lợi về chính sách.
Thời gian qua, du lịch văn hóa đã được quan tâm, đầu tư.
Và đạt được những kết quả khả quan.
Tuy nhiên, phát triển du lịch văn hóa của Việt Nam.
Vẫn còn tồn tại một số vấn đề đòi hỏi phải được sớm khắc phục.
Nhiều tài nguyên du lịch văn hóa có giá trị của Việt Nam.
Vẫn chưa được đầu tư khai thác tương xứng.
Sản phẩm du lịch văn hóa vẫn còn ít sáng tạo, trùng lặp, chất lượng hạn chế.
Thiếu các sản phẩm khác biệt giữa nhiều địa phương vùng miền trong cả nước.
Ngành nghề du lịch không phải chỉ Việt Nam và của cả thế giới.
Họ cũng đều tập trung vào cái tính đặc thù của địa phương.
Đặc thù vào mỗi một cái hình thức mô hình du lịch khác nhau.
Tôi nghĩ rằng là trên cơ sở đó thì mỗi địa phương.
Ngoài cái việc mà trung ương chú ý trong cái việc phát triển về du lịch.
Trong thời gian vừa qua cũng đầu tư rất là nhiều.
Cũng như rằng là có những cái việc chỉ đạo về đường lối chính sách.
Ngoài ra như thế thì các địa phương nên có.
Nghiên cứu những cái thế mạnh của mình để tạo ra những cái sản phẩm đặc thù.
Có thể thấy sự kết hợp mật thiết giữa văn hóa và du lịch.
Không chỉ là tạo sức hấp dẫn cho sản phẩm du lịch.
Lan tỏa bản sắc văn hóa mà còn định vị thương hiệu du lịch Việt Nam.
Trên bản đồ du lịch thế giới.
Nếu nhận thức đúng tầm thì vai trò của văn hóa sẽ được phát huy.
Và trở thành nguồn lực to lớn cho phát triển du lịch.
Góp phần đảm bảo sự phát triển bền vững của du lịch Việt Nam.
Trong tiến trình hội nhập.
Vâng thưa quý vị, vừa được thưởng thức những món đồ mà mình thích.
Vừa được tận hưởng không gian xanh lại có view đẹp để check in.
Và giá cả thì phù hợp.
Vâng, rất nhiều tiêu chí đúng không quý vị?
Nắm bắt được cái nhu cầu đó của khách hàng.
Thì những năm gần đây, nhiều người đã đầu tư quán cà phê, nhà hàng.
Theo mô hình xanh, thân thiện với môi trường.
Và điều này đã và đang thu hút sự quan tâm của cộng đồng.
Đặc biệt là các bạn trẻ và những người yêu thiên nhiên.
Thời gian gần đây, quán cà phê với thiết kế hình tổ ong độc đáo trên đường Vệ Hồ.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội thu hút nhiều du khách.
Những khuôn tổ ong này được làm hoàn toàn từ gỗ và trang trí theo phong cách xưa cũ.
Bên mình sẽ chủ yếu dùng về gỗ là chính.
Thì gỗ thì cũng rất là may mắn thì khi xây dựng quán ấy.
Thì cũng có một cái người quen, người ta có một cái vườn nhãn ở ngay cạnh cạnh đây.
Thế là mình mới ra mình bắt đầu mình lấy những cái cây nhãn và tất cả.
Những cái cầu thang rồi tất cả những cái chi tiết này đều là những cái mà đi xin được.
Từng khối gỗ được sắp xếp khéo léo tạo hình tổ ong.
Cùng những chi tiết đi kèm tinh xảo, bắt mắt như cầu thang, bàn ghế, tiểu cảnh đi kèm là những chậu cây xanh.
Giá đồ uống cũng dao động từ 25 đến 50 nghìn đồng.
Khi mình bước chân vào quán này thì có một cái cảm giác đầu tiên.
Đấy là một cảm giác rất là gần gũi và rất là đặc biệt là rất là thiên nhiên.
Bởi vì là cách thiết kế ở đây.
Là gắn liền với cái việc không gian, giống như bạn nhìn đây này, tổ ong này.
Và cảm thấy là khi mà mình đối diện với cả một cái mặt hồ rộng lớn như thế này.
Thì cảm thấy rất là thoáng mát và được hòa quyện với cả thiên nhiên.
Còn tại quán cà phê, nhà hàng này được trang trí theo phong cách khác.
Nội thất hiện đại kết hợp nhiều cây xanh.
Bất kể ngồi vị trí nào, tầm nhìn cũng sẽ được bao phủ bởi những chậu cây cảnh được trang trí.
Như góc tường hay cửa ra vào.
Cây xanh sẽ được bố trí.
Khắp nơi, mang đến một môi trường sạch sẽ, mát mẻ và dễ chịu.
Điểm cộng của quán là nói không với rác thải nhựa.
Ống hút sử dụng bằng ống tre hoặc giấy.
Giá đồ uống ở đây giao động từ 30 đến 60 nghìn đồng.
Mở ra một cái mô hình cà phê xanh, quán xanh như thế này ở Hà Nội.
Thì cái chi phí phải nói là cũng tăng lên rất là nhiều so với những quán mô hình cà phê bình thường.
Thế nhưng mà vì Hà Nội thì cũng rất cần những cái mô hình cà phê xanh như thế này.
Và hơn nữa thì quán mình cũng có đầu tư ví dụ như ống hút.
Thì mình cũng đều là dùng ống hút tre rồi là ống hút để bảo vệ môi trường.
Thì khi mà ra một cái mô hình này thì hiện tại thì mình cũng cảm thấy rất là hài lòng.
Vì cũng góp một phần vào cái việc bảo vệ môi trường.
Em thấy rất nhiều quán vẫn dùng ống hút nhựa, như vậy thì rất là ô nhiễm cho môi trường.
Còn quán mình thì lại dùng ống hút tre thì em thấy khá là tốt.
Cho môi trường và bảo vệ môi trường.
Kinh doanh xanh và tiêu dùng xanh mang lại nhiều lợi ích.
Ngoài việc thúc đẩy ý thức bảo vệ môi trường, còn hứa hẹn mang lại nhiều doanh thu cho các cửa hàng.
Bởi là xu hướng đang được người tiêu dùng lựa chọn.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Sau đợt điều chỉnh giảm lãi suất từ đầu tháng 4 đến nay, một số ngân hàng tiếp tục điều chỉnh theo hướng đi xuống.
Ở cả hai chiều là huy động và cho vay.
Tuy nhiên, trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn thì các doanh nghiệp kỳ vọng lãi suất sẽ giảm thêm nữa để giảm áp lực lãi vay.
Hiện, mặt bằng lãi suất huy động của các ngân hàng kỳ hạn dưới 6 tháng chỉ còn từ 4,9 đến 5,5% một năm.
Lãi suất cao nhất kỳ hạn từ 6 tháng trở lên là 8,8% một năm.
Tính từ đầu năm, lãi suất huy động tại các ngân hàng đã giảm tương đối mạnh, khoảng 0,5 đến 1,5 điểm phần trăm ở tất cả kỳ hạn.
Động thái này được các doanh nghiệp kỳ vọng sẽ kéo giảm lãi suất cho vay để góp phần hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, trên thực tế, có không ít doanh nghiệp chia sẻ, dù lãi suất cho vay cũng đã có chiều hướng giảm, nhưng giảm không nhiều và chưa đồng loạt.
Hàng thương mại đều đã có xu hướng giảm cái lãi suất.
Nhưng mà cái mức giảm thì chưa nhiều và cái mức giảm nó có tùy thuộc vào từng đối tượng khách hàng.
Thì tôi thì được giảm độ khoảng 0,5 cho những cái các cái hợp đồng tín dụng mới. Còn những hợp đồng tín dụng cũ thì họ cứ vẫn phải giữ cái khoảng trên 10%.
Thực tế doanh nghiệp chúng tôi là mỗi lần đi vay phải là hết sức khó khăn.
Thứ nhất, vay bắt buộc là phải có thế chấp.
Nếu không có thế chấp hầu như là.
Không qua được.
Còn về mặt cái lãi suất.
Từ là 10 cho đến 12.
Thì từ đó nó sẽ tác động mạnh về cái giá thành sản phẩm.
Làm cho giá thành sản phẩm của doanh nghiệp Việt Nam cao hơn.
Thì từ đó mất đi cái vị thế cạnh tranh đối với là trong thị trường quốc tế.
Tính đến ngày 28 tháng 3 năm 2023, tín dụng toàn nền kinh tế mới tăng 2,06% so với cuối năm 2022.
Trong khi mục tiêu tăng trưởng tín dụng cả năm 2023 khoảng 14 đến 15%.
Mặt bằng lãi suất cho vay trên thị trường cho doanh nghiệp sản xuất thông thường đang dao động ở mức 10 đến 10,5% một năm với kỳ hạn 6 tháng và 10 đến 12% một năm với kỳ hạn 12 tháng.
Trong khi lãi suất vay tiêu dùng hay cho vay mua nhà vẫn duy trì ở mức tương đối cao, khoảng 14% một năm.
Do vậy, các chuyên gia cho rằng lãi suất cho vay cần phải kéo xuống khoảng 6 đến 7% thì doanh nghiệp mới mạnh dạn vay tiền thúc đẩy sản xuất.
Nên đề nghị ngân hàng giảm xuống nữa, tức là khả năng, tức là cái phần dịch vụ mà giữa đồng thu vào và đồng cho vay, được giữa tiền huy động và cho vay nên chênh lệch ít thôi.
Rồi nhà nước hỗ trợ cái bằng chi phí dịch vụ ngân hàng trong đó một phần nữa, thì tôi nghĩ là khi lãi suất thấp xuống nữa thì cũng có thể khả năng kích thích một số doanh nghiệp người ta dám vay để người ta đầu tư hoặc người ta làm ăn.
Chứ còn với lãi suất hiện nay, mặc dù có giảm nhưng mà vẫn còn ở mức cao.
Điều mà doanh nghiệp mong chờ nhất lúc này là các ngân hàng sẽ sớm hạ nhiệt mặt bằng lãi suất cho vay nhanh hơn để họ có thể mạnh dạn vay vốn, phục hồi sản xuất kinh doanh.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định sẽ tiếp tục đồng hành và hỗ trợ doanh nghiệp thông qua các chương trình kết nối, đối thoại cùng doanh nghiệp để tìm ra giải pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình tiếp cận vốn vay.
Hiện nay để hỗ trợ cho doanh nghiệp nói chung và trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nói riêng thì ngành ngân hàng đã có hệ thống các cơ chế, các giải pháp, hành động cụ thể để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Trong đó thông qua chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp, đối thoại doanh nghiệp và truyền thông chính sách thì ngành ngân hàng đã tạo điều kiện thuận lợi nhất để doanh nghiệp tiếp cận vốn.
Lãi suất huy động đã giảm khá mạnh, song lãi suất cho vay vẫn chưa về mức tại thời điểm trước tháng 9 năm 2000.
Kết quả điều tra xu hướng kinh doanh của các tổ chức tín dụng quý 2 năm 2023 của Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết.
Các ngân hàng kỳ vọng mặt bằng lãi suất huy động và cho vay bình quân toàn hệ thống giảm 0,08 đến 0,1 điểm phần trăm trong quý 2 năm 2023 và giảm 0,19 đến 0,34% trong cả năm 2023.
Trong thời gian qua.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhận được nhiều đơn phản ánh từ người dân về việc bị một số fanpage Facebook giả mạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân qua mạng xã hội.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cụ thể, vào ngày 19 tháng 4 năm 2023, do có nhu cầu gộp sổ bảo hiểm xã hội, nạn nhân đã lên mạng tìm kiếm dịch vụ làm hồ sơ nhanh.
Sau đó, nạn nhân vào fanpage Facebook có tên Giải đáp thắc mắc bảo hiểm xã hội để hỏi và được fanpage Facebook này hướng dẫn liên hệ với nhân viên tư vấn qua Zalo có tên Nguyễn Linh.
Qua trao đổi, sau khi yêu cầu nạn nhân cung cấp mã số sổ bảo hiểm xã hội và thời gian đóng bảo hiểm xã hội của bản thân.
Đối tượng đã hướng dẫn nạn nhân chuyển tiền phí nộp hồ sơ vào số tài khoản ngân hàng chỉ định hai lần với số tiền lần lượt là 500.000 đồng và 900.000 đồng để hoàn tất quá trình gộp sổ.
Qua đó, chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, vào tháng 2 năm 2023, một nạn nhân trú tại tỉnh Hải Dương cũng đã bị lừa hơn 100 triệu đồng.
Công an thành phố Hải Dương cũng đã tiếp nhận sự việc và đang tiến hành điều tra.
Hiện nay có nhiều cái đối tượng giả danh cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo người dân nhằm chiếm đoạt tiền.
Thủ đoạn chủ yếu là lợi dụng người dân, người lao động không rành về thủ tục.
Muốn giải quyết thủ tục nhanh mà không cần phải liên hệ cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thì những cái đối tượng này yêu cầu người dân chuyển tiền để giúp hỗ trợ làm nhanh các thủ tục hồ sơ.
Rồi sau đó chiếm đoạt tiền của người dân.
Thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để phạm tội, lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng nhiều.
Và có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức, thủ đoạn phạm tội tinh vi, có xu hướng.
Đan xen, kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Theo các luật sư, với tội danh lừa đảo, giả danh các cơ quan nhà nước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản bất hợp pháp.
Các đối tượng sẽ phải đối mặt với hàng loạt tội danh, cao nhất có thể là chung thân.
Đối với những cái hành vi mà giả mạo cơ quan nhà nước, tiêu biểu ở đây là cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để lừa đảo người dân và trục lợi bất hợp pháp từ những hành vi đó.
Đối với cái tội danh này thì tùy vào tính chất và mức độ.
Với cái mức phạt nhẹ nhất là ở khoảng 1 là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Và đối với cái mức phạt cao nhất của cái tội danh này là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc là chung thân.
Trước tình trạng trên, Cơ quan Bảo hiểm xã hội kiến nghị người dân, người lao động.
Cần nâng cao cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo nêu trên.
Qua đó khuyến cáo người lao động, người dân, các đơn vị tổ chức lưu ý các kênh cung cấp thông tin.
hỗ trợ tình trạng
Tư vấn chính thống của ngành bảo hiểm xã hội, không nên tìm hiểu thông tin tại các fanpage.
Các diễn đàn không chính thống, tránh bị kẻ gian lợi dụng lừa đảo.
Tất cả những cái nội dung tư vấn về chính sách, về thủ tục trên các trang mạng xã hội hoặc là.
Cổng thông tin điện tử của ngành hoặc của riêng Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi đều thực hiện miễn phí.
Không thu bất kỳ một cái lệ phí nào của người dân.
Thứ hai, cái khuyến nghị thứ hai là người dân chỉ nên truy cập vào các trang chính thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng như của thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức về chính sách bảo hiểm.
Và các dịch vụ tư vấn hỗ trợ người tham gia qua các kênh Cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Bảo hiểm xã hội gov vn, các trang mạng xã hội của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Fanpage Facebook tại địa chỉ www.facebook.com/bảohiểmxãhội.gov.vn.
Zalo Official Account, ứng dụng VSSID, Bảo hiểm xã hội số, số hotline 1900 9065.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.